Ban chỉ đạo 389 quốc gia vừa phối hợp với các đơn vị chức năng của thành phố Hồ Chí Minh tiến hành khám xét 18 kho chứa hàng trên địa bàn quận 6 thành phố Hồ Chí Minh, phát hiện các kho hàng này chứa một lượng lớn hàng hóa có dấu hiệu vi phạm quy định của pháp luật.
Tại chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ kho bãi Minh Tâm và các kho thuê chứa hàng tại số 621 Phạm Văn Chí, quận 6. Qua kiểm tra và đối chiếu với hóa đơn chứng từ.
Cơ quan chức năng xác định có gần 800 sản phẩm đồ chơi trẻ em thuộc danh mục cấm kinh doanh, 2 triệu sản phẩm hàng hóa đồ gia dụng không nhãn hiệu hoặc có nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài nhưng không có nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam và hơn 1,5 tấn bao bì không có hóa đơn chứng từ.
Cùng với đó là nhiều hàng hóa không niêm yết giá theo quy định, địa điểm kinh doanh không đúng theo giấy đăng ký.
Xác định vụ việc có tính chất phức tạp, khối lượng hàng hóa lớn, lực lượng chức năng tiếp tục kiểm đếm, phân loại để xác định và xử lý sai phạm.